Chiều nay tại trụ sở Bộ Công an đã diễn ra phiên họp Hội đồng thẩm định báo cáo đề xuất chủ trương đầu tư chương trình Mục tiêu Quốc gia phòng chống ma túy đến năm 2030.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Hội đồng thẩm định báo cáo đề xuất chủ trương đầu tư chương trình Mục tiêu Quốc gia phòng chống ma túy đến năm 2030, chủ trì phiên họp.
thượng tướng nguyễn duy ngọc ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an chủ tịch hội đồng thẩm định báo cáo đề xuất chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia phòng chống ma túy đến năm hai nghìn ba mươi
Trong thời gian qua đã được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo xây dựng chương trình rất quan tâm, chỉ đạo sát sao. Bộ Công an và các bộ ngành liên quan đã chủ động triển khai khoa học, bài bản, chặt chẽ. Dưới sự điều hành của Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc, thảo luận tại phiên họp, đại diện các bộ ngành, thành viên của Hội đồng thẩm định đều khẳng định sự cần thiết trong việc đề xuất chủ trương đầu tư chương trình Mục tiêu Quốc gia phòng chống ma túy đến năm 2030, cũng như tập
An ninh trật tự. Tính từ tháng 3 năm 2023 đến nay, 63 trên 63 địa phương đã triển khai mô hình số 9, triển khai nền tảng quản lý lưu trú.
Theo thống kê của Bộ Công an, số cơ sở lưu trú sử dụng phần mềm quản lý lưu trú là khoảng 91.403 cơ sở và số lượt thực hiện thông báo lưu trú qua phần mềm đã đạt trên 6.760.000 lượt.
Cùng với việc sử dụng căn cước công dân gắn chip, khách đến lưu trú cũng có thể sử dụng ứng dụng VNeID để quét mã tại cơ sở lưu trú thông qua phần mềm.
Như vậy là thông tin công dân sẽ tự động được kê khai mà không cần phải xuất trình các loại giấy tờ khác.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai cũng đã có những vướng mắc phát sinh, vì vậy nhiều giải pháp đang được tập trung thực hiện nhằm gỡ khó cho vấn đề này.
Với mục tiêu phần mềm lưu trú ASM được triển khai tại 100% các cơ sở kinh doanh lưu trú, bệnh viện, trường học có khu ký túc xá trên địa bàn.
Hiện lực lượng công an cơ sở đang tiếp tục rà soát, đối chiếu thông tin và tiến hành khởi tạo.
Kích hoạt tài khoản trên phần mềm ASM cho cơ sở, đồng thời hướng dẫn cơ sở đăng ký mua thiết bị quét mã QR trên ứng dụng VNeID.
Căn cước công dân gắn chip, thường xuyên trao đổi thông tin tình hình có liên quan đến an ninh trật tự, hướng dẫn giải quyết những khó khăn vướng mắc trong quá trình sử dụng phần mềm.
Đối với một số cơ sở có quy mô hoạt động nhỏ, thì số lượng khách ít thì họ cũng còn đang ngán ngại về vấn đề kinh phí để trang bị sử dụng đối với phần mềm này.
Ban chỉ huy đội thì cũng đã trực tiếp tham mưu cho lãnh đạo công an huyện chỉ đạo cho các cán bộ chiến sĩ cũng như là đội sẽ trực tiếp đến từng cơ sở để hướng dẫn.
Tuyên truyền vận động họ sử dụng phần mềm này.
Trước nay là vẫn phần mềm thu chi kế toán là phần mềm riêng, nay hiện tại là phần mềm này yêu cầu phải tích hợp lại.
Thì các cơ sở đều đa số là không muốn là lộ lọt cũng như là tất cả nội dung thì đều cơ quan công an nắm bắt được.
Đây là một cái mà bất cập và các cơ sở cũng kiến nghị với công an phường là.
Có thể là tổ chức cho các cơ sở tập huấn, vì mỗi một cơ sở thì có thể là 5 tài khoản, 7 tài khoản.
Có những cơ sở, những bệnh viện 100 tài khoản thì các cơ sở cũng muốn là lực lượng công an phải hỗ trợ để tuyên truyền hướng dẫn.
Để tất cả các nhân viên để có thể thực hiện được.
Với những khách sạn, bệnh viện có quy mô lớn thì việc sử dụng hệ thống phần mềm này vẫn còn những khó khăn nhất định.
Ví dụ như cơ sở lưu trú này, với hơn 400 phòng, chủ yếu là khách đoàn lưu trú.
Quá trình sử dụng phần mềm ASM cũng đã có những phát sinh như lỗi phần mềm hệ thống hay cách thức đăng nhập. Mình sử dụng phần mềm ấy, mình với một người mình thao tác từ 5 đến 6 bước thì bây giờ 8.
Thao tác nhân từng đấy nhân người lên mà cái công tác này rất là chậm, mà đôi khi xảy ra mình không tránh được vì đây cái yếu tố con người. Khi bạn đã khai thác một ngồi khai báo, chỉ cần bạn khai báo người thứ 50 thôi có thể xảy ra sự nhầm lẫn. Chúng tôi cũng đã cử cán bộ trực tiếp, đặc biệt là lực lượng cảnh sát khu vực là am hiểu về công nghệ thông tin.
Cũng như các cái quy trình nghiệp vụ công tác trong đăng ký quản lý cư trú để hướng dẫn trực tiếp các cái cơ sở.
Và đồng thời thì chúng tôi cũng tạo một cái nhóm hỗ trợ kỹ thuật thường xuyên cho các cơ sở.
Và giải đáp các cái vướng mắc kịp thời khi mà các cơ sở gặp phải.
Tại một số cơ sở lưu trú, tuy đã được tạo lập tài khoản, tập huấn thao tác sử dụng.
Song cũng chưa đưa phần mềm này.
Dùng trong thực tế. Điều này xuất phát bởi hiện các đơn vị vẫn đang sử dụng phần mềm tự thiết lập.
Đồng thời có những vấn đề liên quan đến thuế, tài chính kinh doanh.
Vì vậy, bên cạnh việc kịp thời tháo gỡ vướng mắc nhằm đảm bảo hài hòa lợi ích chung.
Thì tăng cường công tác tuyên truyền, góp phần đẩy nhanh việc thực hiện mô hình quản lý lưu trú ASM để người dân doanh nghiệp được hưởng thụ thêm các tiện ích khi thực hiện đề án 06. Với mô hình quản lý lưu trú thông minh qua phần.
để người dân doanh nghiệp được hưởng thụ thêm các tiện ích khi thực hiện đề án sáu
Đồng Nai đã thông tin về nguyên nhân gây ra vụ nổ lò hơi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại gỗ Bình Minh.
Số 72 đường Kiểm, ấp Vàm, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, khiến 6 người tử vong, 5 người bị thương.
Đồng thời khởi tố bắt tạm giam ông Fiang Yong, sinh năm 1985, quốc tịch Trung Quốc, giám đốc công ty gỗ Bình Minh.
Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai xác định nồi hơi của công ty gỗ Bình Minh.
Hết hạn kiểm định an toàn từ ngày 26.
Tháng 11 năm 2022 và bình nén khí hết thời hạn kiểm định kỹ thuật an toàn từ ngày 5 tháng 1 năm.
2024, nguyên nhân dẫn đến vụ nổ là do nồi hơi và bình nén khí đã hết hạn kiểm định an toàn.
Nhưng công ty gỗ Bình Minh không tiến hành kiểm định lại theo đúng quy định mà vẫn đưa vào hoạt động sản xuất.
Trong vụ việc này, ông Feng Yong, giám đốc công ty gỗ Bình Minh, là người chỉ đạo việc lắp đặt nồi hơi.
Điều hành mọi hoạt động của công ty, do đó hành vi của ông Feng Yong có dấu hiệu của tội phạm.
Vi phạm quy định về an toàn lao động. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với ông Phiang Yong về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động.
Các quyết định, lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai phê chuẩn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa ra lệnh bắt giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp và quyết định tạm giữ hình sự đối với Lẩu Vũ Nhật Đăng, sinh.
1996, trú xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Đây là đối tượng đã 5 lần vô cớ dùng hung khí tấn công 5 người phụ nữ đi đường khiến một người tử vong.
Bốn người bị thương. Sau khi bị dẫn giải về công an thành phố Nha Trang, Đăng đã khai nhận toàn bộ hành vi.
Phạm tội, thời điểm gây ra vụ việc có nhiều khả năng đối tượng này bị loạn thần do tác động của ma túy.
Trong lúc chờ kết quả giám định tâm thần đối với Đăng và kết quả giám định tỷ lệ thương tích các nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và quyết định tạm giữ hình sự về hành vi cố ý gây thương tích. Bên cạnh đó sẽ tập trung làm rõ.
Dấu hiệu tội phạm giết người để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Hậu Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Hoàng Đình Tùng sinh năm 1992 và vợ là Trần Thị Hồng Nga sinh năm 1990 ở xã Vị Bình, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang để điều tra cùng về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài. Theo kết quả điều tra ban đầu, tháng 11 năm 2023, Tùng và Nga đã xin thành lập.
Và những kết quả trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại huyện Phú Xuyên đã khẳng định việc thực hiện tốt pháp lệnh tín ngưỡng tôn giáo tại địa phương, từ đó giúp các giáo dân thêm hiểu, đồng hành, ủng hộ lực lượng công an giữ gìn bình yên cuộc sống. Chúng tôi thì là nói thật là cũng là rất tự hào là được là an ninh của xã cũng như là của huyện cũng là rất quan tâm đến đồng bào Công giáo chúng tôi. Thế nhưng các ngày lễ lớn thì tôi nói coi như thì rất đông, cũng được bên lực lượng công an xã cũng như là các bác là công an huyện cũng điều tiết xe rồi sắp xếp là xe không bị.
Tắc chúng tôi không chê được cái điểm gì về bên an ninh của xã cũng như ở huyện đối với giáo xứ chúng tôi. Từ hiệu quả của các mô hình bảo vệ an ninh Tổ quốc cùng những việc làm thiết thực hiệu quả của lực lượng công an huyện Phú Xuyên đã phát huy tinh thần yêu nước và truyền thống đại đoàn kết toàn dân tộc, động viên đồng bào giáo dân sống phúc âm giữa lòng dân tộc để phục vụ hạnh phúc của đồng bào.
Qua đó góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn.
Xã hội, phục vụ thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.